Ubnd tp Hà Nội vừa phê duyệt và công bố chỉ số cải cách hành chính năm 2019.
Của các sở và cơ quan ngang sở, ubnd các quận, huyện, thị xã thuộc thành phố.
Chỉ số cải cách hành chính năm 2019 của 22 sở cơ quan ngang sở thuộc thành phố.
Trung bình đạt khoảng là 72% trở lên, trong đó cao nhất là Sở Nội vụ là 86.
Đối với Ủy ban Nhân dân 30 quận, huyện, thị xã, chỉ số cải cách hành chính năm 2019.
Trung bình đạt từ 83% trở lên. Trong đó quận Cầu Giấy có chỉ số cao nhất là 95.
Ubnd tp yêu cầu các sở, cơ quan ngang sở, Ubnd các quận, huyện, thị xã.
Cần tiếp tục có giải pháp đẩy mạnh cải cách hành chính, cải thiện chỉ số cải cách hành chính trong những năm tiếp theo.